Ngày 2 tháng 10, tại cửa khẩu sân bay quốc tế Soekarno-Hatta, phía Indonesia đã trao trả 51 ngư dân Việt Nam về nước.
Các ngư dân được trao trả lần này chủ yếu là các thủy thủ đến từ Quảng Bình, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, An Giang.
Họ bị giam giữ khoảng hơn 4 tháng tại đảo Natuna của Indonesia.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia, từ đầu năm đến nay đã có gần 800 ngư dân Việt Nam bị phía Indonesia bắt giữ được đưa về nước.
Tuy nhiên, tình trạng ngư dân Việt Nam bị bắt giữ vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Toàn bộ tàu và ngư cụ, tài sản đều bị phía Indonesia tịch thu và xử lý theo luật pháp Indonesia, trong đó hầu hết các tàu thuyền đều bị phá hủy hoặc đánh chìm.